các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp tục lao vào đánh nhau ở quán cà phê Giáng Hương ở thôn Tân Hiệp 2, xã Bù Nho.
Bị Khoa dùng ghế đánh liên tiếp vào người, Đạt lao vào đánh trả nhưng được mọi người căn ngăn nên Đạt đi xuống lầu quán cà phê, còn Khoa cùng bạn bỏ đi nơi khác.
Khoảng mười năm phút sau, Đạt và Lê Đức Trinh cùng nhóm bạn của mình tiếp tục đi ra quán thì gặp Khoa ngay trước cổng quán nên hai bên xảy ra đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Trinh bị một đối tượng đâm một nhát sau lưng khiến thanh niên này gục ngay tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm. Tuy nhiên do vết thương quá nặng, đến chiều ngày 18 tháng 1, Trinh đã tử vong.
Công an xã Hạ Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bắt giữ đối tượng Lê Quang Thủy, trú tại thôn 3 xã Hạ Trạch, huyện Bố Trạch. Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Lê Quang Thủy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Sau quá trình lẩn trốn, đến 9 giờ ngày 13 tháng 1, Lê Quang Thủy đã trở về địa phương thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Quang Thủy khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến nay đã trốn ở các tỉnh Bình Thuận và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, đối tượng luôn di chuyển chỗ ở để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Hiện công an xã Hạ Trạch đã bàn giao đối tượng Lê Quang Thủy cho công an huyện Bố Trạch để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở về Việt Nam vừa bị đồn biên phòng Ba Sơn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Những người này nhập cảnh trái phép qua khu vực mốc 1193 thuộc xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc.
Bị tổ công tác đồn biên phòng Ba Sơn tuần tra phát hiện vào lúc h 30 phút ngày 18 tháng 1.
Đây là những công dân thường trú tại nhiều tỉnh thành phố từ Cao Bằng đến Quảng Bình đã sang Trung Quốc làm thuê.
Nay đến dịp cuối năm nên nhập cảnh trái phép về quê ăn Tết.
Đồn biên phòng Ba Sơn đã tiến hành các thủ tục cần thiết bàn giao cho lực lượng y tế để đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Vận chuyển trên xe tải 16 bao thuốc lá ngoại không rõ nguồn gốc mang đi tiêu thụ.
Đối tượng Lê Văn Thái, chú tại tỉnh Quảng Trị vừa bị tổ công tác thuộc Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Thái khai nhận đã trở thuê số thuốc lá nói trên từ thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về Nam Định tiêu thụ.
Bằng thủ đoạn chế thùng phụ trên xe tải và đeo biển số giả để vận chuyển thuốc lá lậu.
Lê Văn Thái đã qua được rất nhiều trạm kiểm soát của các cơ quan chức năng các tỉnh.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, phát hiện thấy Thái dùng xe tải vận chuyển số lượng lớn thuốc lá lậu từ Đông Hà về nên đã triển khai kế hoạch kiểm tra bắt giữ.